Thưa quý vị, trong chương trình hôm nay, sau những thông tin thị trường là chỉ số xếp hạng hộ chiếu.
Henley Passport Index quý tư năm 2019 vừa được hãng tư vấn đầu tư và định cư Henley Partners công bố.
Theo đó, Việt Nam ở gần nhóm 10 quốc gia có hộ chiếu yếu nhất thế giới.
Xung quanh vụ việc 39 người tử vong ở Anh, sau khuyến cáo người lao động Việt Nam.
Không nên đi làm việc trái phép tại thị trường châu Âu.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tiếp tục cảnh báo các trường hợp đi lao động chui tại châu Á.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Tuần qua khép lại với quyết định điều chỉnh giảm giá xăng dầu từ 15 h ngày 31 tháng 10 của Liên Bộ Tài chính Công Thương.
Theo đó, xăng E5 giảm 218 đồng một lít, xăng A95 giảm 350 đồng một lít.
Còn dầu diesel giảm 166 đồng một lít, dầu hỏa giảm 121 đồng một lít.
Dầu ma rút giảm 299 đồng một kg.
Như vậy, sau khi tăng hơn 1.000 đồng một lít vào đầu tháng 10 thì giá xăng dầu giảm nhỏ giọt từ khoảng 200 đến hơn 300 đồng một lít.
Theo Hiệp hội đại diện cho ngành công nghiệp chế biến và giao thương khoai tây Bỉ.
Tốc độ xuất khẩu khoai tây Bỉ vào Việt Nam đang tăng trưởng rất mạnh.
Tính riêng trong 6 tháng đầu năm 2019, hơn 3.500 tấn khoai tây Bỉ đã được xuất sang Việt Nam.
Tiêu thụ khoai tây Bỉ của Việt Nam đã tăng tới 700% trong 10 năm qua.
Sau khi dự án thành phố thông minh có quy mô 272 ha, tổng vốn đầu tư gần 4,2 tỷ đô la Mỹ động thổ tại Đông Anh.
Chỉ trong vòng chưa đầy một tháng, giá đất liên tục nhảy múa.
Hàng loạt thông tin giao bán đất tại ba xã có dự án tọa lạc đều ăn theo công trình này.
So với cuối năm ngoái, rất nhiều lô đất đã tăng tới 50 70%.
Cụ thể đất tại Đồng Nhân có giá từ 40 đến 45 triệu đồng một mét vuông, vọt lên mức 60 đến 70 triệu đồng một mét vuông.
Đất tại Vĩnh Thanh có giá tăng từ mức 35 đến 40 triệu đồng một mét vuông.
Tăng hơn 30% so với mức của cuối năm ngoái.
Tuy nhiên, giao dịch trên thị trường chủ yếu là đầu cơ, không phải giao dịch thực.
Căn cứ công tác đánh giá rủi ro an toàn về việc vận chuyển bằng đường hàng không đối với pin lithium.
Nhằm đảm bảo an toàn đối với hoạt động vận chuyển bằng đường hàng không.
Cục Hàng không Việt Nam đã ban hành chỉ thị cấm vận chuyển pin lithium.
Và thiết bị điện tử sử dụng pin lithium ảnh hưởng tới an toàn bay.
Theo đó, loại pin lithium và thiết bị điện tử bị cấm vận chuyển bằng đường hàng không.
Là pin lithium bị hư hỏng hoặc nằm trong danh sách bị triệu hồi từ nhà sản xuất.
hoặc các thiết bị điện tử sử dụng pin lithium bị hư hỏng.
Các thiết bị điện tử sử dụng pin lithium nằm trong danh sách bị triệu hồi từ nhà sản xuất.
Chỉ thị mới này sẽ chính thức có hiệu lực từ ngày 15 tháng 11.
Tặng tiền lên tới hàng trăm ngàn đồng hay hoàn tiền mặt lên tới 50% giá trị hóa đơn.
Là những phương thức mới mà các ví điện tử tung ra để thu hút người dùng.
Ví điện tử Momo hoàn tiền 50.
Tối đa 30.000 đồng, tương đương 1,5 lít xăng.
Ngoài ra, hàng loạt ví điện tử khác như AirPay, GrabBuy Mocha, ZaloPay, Viettel Pay.
Cũng đang có nhiều chương trình khuyến mãi.
Tuy nhiên, ví điện tử lại đặt ra vấn đề về bảo mật, rủi ro mất tiền trong tài khoản.
Chỉ số xếp hạng hộ chiếu Henley Passport Index quý tư năm 2019 vừa được công bố.
Bảng xếp hạng quyền lực hộ chiếu dựa trên cơ sở dữ liệu của Hiệp hội Vận tải Hàng không Quốc tế.
Với tiêu chuẩn về số lượng quốc gia và vùng lãnh thổ mà công dân mỗi nước có thể dùng hộ chiếu đi vào.
Mà không cần xin visa trước.
Theo đó, hộ chiếu của Việt Nam đứng hàng thứ 90 trong số 107 cuốn hộ chiếu.
được xếp hạng vì chỉ được tự do đi đến 51 quốc gia.
Tính trong khu vực, quyền lực hộ chiếu Việt Nam xếp sau cả Campuchia, hạng 88.
Được miễn thị thực tới 53 nước.
So với năm ngoái, hạng thứ năm nay của hộ chiếu Việt Nam bị tụt 15 bậc.
Tiến gần hơn về nhóm 10 quốc gia bị xếp.
Loại hộ chiếu yếu nhất.
Mới đây, sau khuyến cáo lao động Việt Nam không nên đi làm việc trái phép tại thị trường châu Âu.
Cục Quản lý Lao động ngoài nước, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tiếp tục có cảnh báo.
Các trường hợp đi nước ngoài làm việc trái phép tại một số thị trường có đông lao động Việt Nam.
Như Hàn Quốc, Nhật Bản, Singapore.
Cục Quản lý Lao động ngoài nước cảnh báo trong những năm gần đây.
Việt Nam đứng đầu trong số vụ tội phạm nước ngoài và số thực tập sinh nước ngoài bỏ trốn tại Nhật, Hàn Quốc.
Do đó, Cục Quản lý Lao động ngoài nước khuyến cáo người lao động không nên sang theo các công ty phái cử không có giấy phép.
Không chi trả chi phí trước khi đi cao hơn quy định, đặc biệt là không đi du học vì mục đích kiếm tiền.